Lại có thêm nạn nhân của hoạt động tự chế pháo, đó là hai học sinh tại Lâm Đồng.
Bệnh viện 2 Lâm Đồng cho biết đã tiếp nhận hai em học sinh trong tình trạng bị thương nặng.
Hai em cùng 14 tuổi là học sinh lớp 9 tại một trường trung học cơ sở trên địa bàn xã Hòa Bắc, huyện Di Linh.
Nhập viện trong tình trạng sốc đa chấn thương.
Một em bị nhiều vết thương khắp cơ thể, trong đó có vết thương tại ngực, bụng.
Bác sĩ chẩn đoán thủng khí quản, thủng phổi và tràn máu màng phổi.
Sau khi được cấp cứu, các y bác sĩ bệnh viện Hai Lâm Đồng đã nỗ lực phẫu thuật đặt nội khí quản để em này thở máy.
Em còn lại cũng bị đa chấn thương với hàng chục vết thương, trong đó có vết thương bụng kín, vỡ gan, thủng ruột.
Sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan chức năng xã Hòa Bắc và huyện Di Linh đã có mặt khám nghiệm hiện trường.
Phục vụ công tác điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ việc.